Chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Mở đầu chương trình, mời quý vị đến với phần tổng hợp tin tức sự kiện đã diễn ra trong ngày. Sáng nay 11 tháng 3, tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, diễn ra hội nghị xúc tiến đầu tư vùng Tây Nguyên lần thứ tư năm 2017 do Ban Chỉ đạo Tây Nguyên, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Ủy ban.
Nhân dân tỉnh Đắk Lắk phối hợp tổ chức. Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, Tây Nguyên có vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng, là mái nhà Đông Dương.
Tuy vậy, Thủ tướng đánh giá Tây Nguyên vẫn như một cô gái đẹp, không những ngủ quên mà còn chưa chuyển mình kịp với đất nước và thời đại. Chính vì vậy, cần tầm nhìn chiến lược để phát triển Tây Nguyên. Từ những lợi thế của vùng, Thủ tướng gợi ý về phát triển du lịch là kho tàng văn hóa phi vật thể cùng với điều kiện tự nhiên thuận lợi.
Tại hội nghị đã diễn ra lễ trao cam kết tín dụng đầu tư của các ngân hàng cho các dự án đầu tư với tổng vốn trên 29 tỷ đồng.
Trao chứng nhận đầu tư, quyết định đầu tư và thỏa thuận đầu tư cho các dự án với tổng vốn khoảng 80 tỷ đồng.
Tiếp tục chương trình làm việc tại tỉnh Lai Châu, sáng 11 tháng 3, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác.
Đã tới thăm và làm việc tại huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Nậm Nhùn là huyện biên giới nằm ở phía tây bắc tỉnh Lai Châu, huyện có vị trí chiến lược quan trọng về quốc phòng an ninh.
Với đường biên giới dài 24,671 km. Trên địa bàn huyện có công trình thủy điện Lai Châu công suất 1.200 MW.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội ghi nhận những cố gắng của huyện Nậm Nhùn với tỷ lệ che phủ rừng đạt 52.
Tăng 9,5% so với năm 2013. Qua đó, Chủ tịch Quốc hội nhất trí với đề xuất cần điều tiết nguồn lực để quan tâm phát triển rừng đầu nguồn của tỉnh Lai Châu.
Vì rừng chính là yếu tố bảo đảm an ninh nguồn nước, không chỉ cho thủy điện và cho địa phương mà còn cho cả vùng hạ du.
Đồng thời nhấn mạnh cần phải thay đổi chính sách bảo vệ phát triển rừng để người dân sống với rừng.
Chúng ta đi cái chuyến thực tế lần này là chúng ta phải có tiếng nói. Quốc hội là Ủy ban Kinh tế, là tài chính ngân sách, là các bộ của phải khi mà phân bổ nguồn lực là phải chú ý cho các cái tỉnh mà đang thực hiện cái nhiệm vụ là an ninh nguồn nước, an ninh lương thực.
Về chính sách tái định cư thủy điện Lai Châu, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước, Quốc hội rất quan tâm tới vấn đề này để giúp đồng bào ổn định cuộc sống, phát triển sản xuất.
Tái định cư cho thủy điện Sơn La, thủy điện Lai Châu. Tất cả cái này là cũng trong ưu tiên trong cái bố trí vốn đầu tư để cho cái mục tiêu tái định cư vì cuộc sống của đồng bào.
Và đồng bào đã hy sinh thôn bản, nhà cửa, đất đai để phục vụ cho cái thủy điện thì chúng ta phải có trách nhiệm.
Vì thế 3 trên 10 xã mà nông thôn mới đó là có cái sự thực hiện chính sách tái định cư của Đảng, Nhà nước.
Riêng những cái khó khăn đó thì tôi đề nghị tái định cư của Lai Châu, ngày mai về đó là cái của Sơn La gì nữa thì tất cả là ưu tiên.
Các đoàn đại biểu Quốc hội ở diễn đàn Quốc hội đều đặt cái vấn đề tái định cư.
Không để bà con khổ sở sau khi mà chúng ta thu hồi đất đai rừng để làm thủy điện xây dựng.
Chủ tịch Quốc hội cũng căn dặn muốn giữ được môi trường ổn định về an ninh chính trị.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội để đồng bào sinh sống và làm ăn là yếu tố rất quan trọng ở vùng sâu, vùng xa như Nậm Nhùn.
Muốn vậy, Nậm Nhùn phải làm tốt công tác xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh và làm tốt công tác xây dựng Đảng.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị lãnh đạo huyện Nậm Nhùn cần sâu sát với cơ sở, nắm được tình.
Có như vậy mới giữ vững được an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Trước đó, vào cuối giờ sáng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác đã tới thăm nhà máy thủy điện Lai Châu và trồng cây lưu niệm tại đây.
Chiều cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác tới thăm khu tái định cư Đồi Cao, thị xã Mường Lay, Điện Biên.
Đây là khu tái định cư dành cho người dân sau khi có chủ trương xây dựng nhà máy thủy điện Lai Châu.
Ngày 11 tháng 3 tại thành phố Nha Trang, đoàn công tác của Chính phủ do Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình dẫn đầu đã về làm việc với lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa.
Về đề án xây dựng khu kinh tế hành chính Bắc Vân Phong và xây dựng dự án luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình nhấn mạnh, khu hành chính kinh tế đặc biệt là do Quốc hội thành lập, trực thuộc Trung ương.
Để nhà nước kịp thời ban hành các chính sách đầu tư nguồn lực, tháo gỡ các vướng mắc nhằm thúc đẩy hình thành, phát triển các đặc khu nói chung và đặc khu hành chính kinh tế Bắc Vân Phong nói riêng.
Tỉnh Khánh Hòa tiếp tục nghiên cứu, làm rõ nhu cầu quy mô tổ chức hành chính nhà nước, chính quyền địa phương, hệ thống chính trị để đáp ứng bộ máy quản lý lĩnh vực kinh tế theo định hướng phát triển tại đây.
Bên cạnh đó, tỉnh Khánh Hòa tiếp tục nghiên cứu, bổ sung hoàn thiện thêm các cơ chế, chính sách đặc thù để phát huy thế mạnh riêng và phù hợp với mô hình đặc khu Bắc Vân Phong theo chỉ đạo của Chính phủ.
Ngày 11 tháng 3, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ về thí điểm thành lập Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố Hồ Chí Minh.
Theo quyết định, mô hình này được thành lập thí điểm trong 3 năm, sau đó tổ chức đánh giá kết quả để rút kinh nghiệm.
Đồng thời cũng theo cơ cấu tổ chức.
An toàn thực phẩm trực thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố được thành lập trên cơ sở sáp nhập bộ phận quản lý an toàn thực phẩm của ba sở tại thành phố Hồ Chí Minh.
Gồm Sở Y tế, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Sở Công Thương.
Tại buổi lễ, Ủy ban nhân dân thành phố đã trao quyết định bà Phạm Khánh Phong Lan, Phó Giám đốc Sở Y tế, giữ chức trưởng ban Ban Quản lý An toàn thực phẩm.
Sáng nay 11 tháng 3, 39 sở ngành quận huyện thành phố Hà Nội đã thực hiện ngày làm việc vào thứ Bảy đầu tiên.
Tại phòng đăng ký kinh doanh số 1, Sở Kế hoạch Đầu tư và quận Hai Bà Trưng được bố trí phân công trực tại bộ phận một cửa đã có mặt đầy đủ.
Mặc dù là ngày nghỉ nhưng cũng có rất đông công dân đến giải quyết thủ tục hồ sơ giấy tờ.
Người dân đánh giá cao quyết định này của thành phố và cho rằng việc áp dụng làm việc vào sáng thứ Bảy ở một số sở ngành của thành phố.
Nhất là bộ phận tiếp nhận hồ sơ thủ tục hành chính là rất cần thiết.
Qua đó đã tạo điều kiện thuận lợi cho các tổ chức doanh nghiệp cá nhân đến liên hệ giải quyết công việc, tiết kiệm được thời gian.
Thưa quý vị, theo kết quả mẫu xét nghiệm của Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Cao Bằng vừa phát hiện và tiêu hủy hai ổ dịch tại huyện Trà Lĩnh và phường Sông Bằng, thành phố Cao Bằng.
Con gia cầm bị nhiễm cúm A đã được tiêu hủy.
các bạn có thể nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo người dân báo cáo lên Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Cao Bằng.
Các cơ quan chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm để giám định và phát hiện một số mẫu dương tính với virus gia cầm H5N1 và H5N6.
Tính đến hết ngày 10 tháng 3, ổ dịch AH5N6 tại hộ gia đình ông Hoàng Văn Hữu, tổ 2 phường Sông Bằng, thành phố Cao Bằng.
đã tiêu hủy 193 con gà và chim bồ câu.
Tại huyện Trà Lĩnh cũng phát hiện ổ dịch tại xã Quốc Toản, tiêu hủy 1.825 con gia cầm.
Theo ông Hoàng Minh Đạt.
Tri cục trưởng Tri cục chăn nuôi và Thú y tỉnh Cao Bằng, số gia cầm trên đã được tiêu hủy hoàn toàn.
và phun thuốc khử trùng tiêu độc chuồng trại tại các ổ dịch và khoanh vùng ổ dịch.
Trong những năm 2016, sau khi trong quá trình giám sát chủ động thì hiện nay trên cái đàn gia súc, gia cầm của địa phương vẫn có sự lưu hành cái virus cúm 5H5N6.
Vì vậy cái nguy cơ để lây lan dịch bệnh thì tôi nghĩ rằng là trong thời điểm này là rất cao.
Vì vậy là bà con chúng ta cần phải cảnh giác.
Đặc biệt là những cơ sở cần phải có những thông tin về chính xác về dịch bệnh và báo cáo kịp thời khi có những ổ dịch có hiện tượng gia cầm chết hàng loạt xảy ra.
Trước tình hình dịch cúm gia cầm có thể có những diễn biến phức tạp trong thời gian tới.
Người dân cần phải có những biện pháp đề phòng dịch bệnh, tránh dịch bùng phát trên diện rộng và đặc biệt có thể lây lan từ gia cầm sang người.
Nhập cảnh cho công dân Thổ Nhĩ Kỳ vào EU. Hà Lan vừa rút lại quyết định cho phép Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ.
Mevlut Cavusoglu bay đến thành phố Rotterdam.
Sau khi Bộ trưởng Ngoại giao Hà Lan tuyên bố từ chối ủng hộ chuyến thăm của ông này để vận động chính trị. Trước đó, giới chức thành phố Rotterdam phía tây nam Hà Lan đã cấm Ngoại trưởng Cavusoglu phát biểu trước một cuộc mít.
Phát nổ gần nghĩa trang Baan Sagi gây nhiều thương vong. Các vụ đánh bom vẫn xảy ra ở nhiều nơi ở Syria, trong bối cảnh tiến trình hòa đàm giữa các bên ở Syria vẫn chưa thu được kết quả cụ thể. Hiệp hội các nước Caribe vừa tổ chức cuộc họp thường kỳ lần thứ 22 tại thủ đô La Habana của Cuba với sự tham dự của Chủ tịch nước chủ nhà Raúl Castro. Qua đó khẳng định vai trò và mục đích phấn đấu thúc đẩy phát triển khu vực chung của mỗi quốc gia thành viên. Phát biểu khai mạc, Ngoại trưởng Cuba Bruno Rodriguez nhấn mạnh tầm quan trọng của Hiệp hội các nước Caribe.
Đối với quá trình phát triển của khu vực Caribe, đồng thời khẳng định sự cần thiết phải tìm ra những giải pháp đột phá và khả thi.
Cho những thách thức đối với những lĩnh vực kinh tế trụ cột của khu vực như giao thông và du lịch.
Tại cuộc họp, ngoại trưởng của 25 nước thành viên ACS cùng một số bộ trưởng và đại diện cấp cao khác.
Đã rà soát cơ chế điều hành của ACS, bầu chọn đoàn chủ tịch của Hội đồng Bộ trưởng Hiệp hội.
Cho nhiệm kỳ 2017-2018. Bên cạnh đó, hội đồng đã quyết định lựa chọn Venezuela là nước đứng đầu.
Đoàn chủ tịch của ACS, trong khi Guatemala và Cuba giữ cương vị đồng phó chủ tịch.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.